Những ngày qua do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh, nhiệt độ tại Tuyên Quang đã xuống thấp.
Vùng núi có nơi nhiệt độ giảm xuống từ 8 đến 10 độ C, ảnh hưởng xấu đến đàn vật nuôi.
Ngành nông nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn, vận động người dân, người chăn nuôi.
Chủ động phòng chống dịch bệnh, đói rét cho gia súc gia cầm.
Nhiều năm qua, chăn nuôi châu bò là nguồn thu nhập chính của gia đình ông Nguyễn Duy Trung.
Với kinh nghiệm hơn 20 năm chăn nuôi châu bò, mỗi khi mùa đông đến.
Ông Trung lại tu sửa chuồng trại, trồng thêm cỏ voi, chuẩn bị rơm rạ làm thức ăn dự trữ.
Đồng thời tiêm vaccine phòng chống bệnh tật theo hướng dẫn của cán bộ thú y. Cái thứ nhất là chuồng trại phải giữ ấm cho con trâu bò vây kín và rắc rải nền chuồng, rắc chấu rải nền chuồng để cho nó giữ ấm cho trâu bò. Cái thứ hai nữa là thời tiết giá lạnh là tôi phải cho uống tăng nước muối và tinh bột để giữ cái.
Ở nhà, nhốt trong chuồng và chăn tại chỗ. Nên là cái việc chăm sóc trong vụ đông thì trong 2-3 năm nay thì chúng tôi không có hiện tượng trâu bò cũng như gia súc gia cầm bị chết rét. Ngành nông nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo hệ thống thú y.
Khuyến nông phối hợp chặt chẽ với các địa phương, hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân chăn nuôi trên địa bàn.
Đặc biệt là các mô hình chăn nuôi châu bò vỗ béo theo chuỗi liên kết chủ động thực hiện tốt.
các việc chăn nuôi châu bò vỗ béo theo chuỗi liên kết chủ động thực hiện tốt các việc chăn nuôi châu bò vỗ béo
bảo đảm nguồn thức ăn dự trữ cho vật nuôi hạn chế xảy ra thiệt hại
đặc biệt là các mô hình chăn nuôi châu bò vỗ béo theo chuỗi liên kết chủ động thực hiện tốt

Tổng đàn châu bò của tỉnh Tuyên Quang hiện có gần 130 con.
Đây là nguồn lực kinh tế quan trọng giúp cho người dân nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo hiệu quả.
Nhờ thực hiện nghiêm túc có hiệu quả công tác phòng chống đói rét và dịch bệnh trong mùa đông.
Những năm qua, trường hợp châu bò của tỉnh Tuyên Quang chết do đói rét xảy ra không đáng kể.